Công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Mỹ Linh.
Trú tại thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải về hành vi tham ô tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan chức năng, vào khoảng tháng 12 năm 2015.
Nguyễn Mỹ Linh là tổ trưởng tổ bưu chính phát hành báo chí của Bưu điện huyện Đông Hải.
Trong lúc làm nhiệm vụ được giao trong nghiệp vụ chuyển tiền.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn phát hành khống 3 phiếu chuyển tiền.
Chiếm đoạt số tiền trên 400 triệu đồng của công ty Bưu điện Việt Nam.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý.